Thưa quý vị, việc đoàn làm phim đến từ kinh đô điện ảnh thế giới Hollywood chọn bối cảnh tại tỉnh Quảng Bình làm điểm ghi hình đầu tiên cho bộ phim bom tấn Kong Skull Island, bối cảnh tại Việt Nam đã thu hút sự quan tâm của đông đảo công chúng trong những ngày vừa qua, đặc biệt là người dân nơi đây.
Kong Skull Island là phần 2 của bộ phim bom tấn King Kong, một trong những tác phẩm điện ảnh lớn của Hollywood.
Sau hơn một tháng khảo sát ở nhiều địa điểm với những thắng cảnh đặc biệt, đoàn làm phim Kong Skull Island.
Đã chọn Quảng An Nhân dân. Tiếp theo chương trình sẽ là mục điểm báo.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe tải và hàng loạt xe gắn máy vừa xảy ra vào sáng hôm qua tại ngã tư khu công nghiệp Vĩnh Lộc, thành phố Hồ Chí Minh, khiến 7 chiếc xe máy bị cuốn vào gầm ô tô và làm khoảng 10 người bị thương.
Trước đó khoảng 7 giờ 20 phút, ô tô tải mang biển số 60S 2199 chạy trên quốc lộ 1 theo hướng từ các tỉnh miền Tây về quận 12.
Khi đến ngã tư trước cổng khu công nghiệp Vĩnh Lộc thì chiếc xe này vượt đèn đỏ nên tông thẳng vào đoàn xe đang chuẩn bị qua đường.
Bảy xe máy đã bị cuốn vào gầm dẫn đến hư hỏng nặng, khoảng 10 người bị thương, trong đó 4 người phải nhập viện cấp cứu.
Vụ tai nạn xảy ra vào giờ cao điểm nên giao thông qua khu vực bị ùn tắc kéo dài nhiều giờ liền.
Theo giải thích của anh Nguyễn Văn Quá là người điều khiển chiếc xe gây tai nạn.
Thì nguyên nhân dẫn đến vụ việc trên là do chiếc xe tải của anh bị mất thắng khi vừa đến ngã tư.
Hiện nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn đang được làm rõ. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ tai nạn nghiêm trọng này.
Vừa qua, một thanh niên đi xe máy đã tử vong do chạy nhanh không làm chủ tốc độ va vào dải phân cách.
Vụ tai nạn xảy ra tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Nạn nhân là anh Đỗ Minh Đức, 33 tuổi, hộ khẩu thường trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Tạm trú tại phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang, điều khiển xe máy Atera lưu thông đến đoạn đường 2 tháng 4 nối dài.
Thuộc phường Vĩnh Hòa thì tự va chạm vào dải phân cách cứng giữa đường dẫn đến té ngã, tử vong tại chỗ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Nha Trang đã nhanh chóng có mặt phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tổ chức bảo vệ và khám nghiệm hiện trường, phân luồng giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình hiện đang thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát xe ô tô chở khách.
Trên quốc lộ 1A, đường Hồ Chí Minh sau dịp Tết Nguyên đán Bính Thân 2019.
Qua triển khai thực hiện trong các ngày 13, 15, 17, 19 và ngày 23 tháng 2, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Đã phát hiện lập biên bản và xử lý vi phạm 371 trường hợp ô tô vi phạm các lỗi như chạy quá tốc độ.
Trở quá số.
Người quy định, tự lắp thêm giường nằm, vân vân.
Với số tiền phạt dự kiến lên đến gần 900 triệu đồng, trong đó có 318 xe khách, 7 xe tải, 46 xe con.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình đã chủ động có kế hoạch phối hợp với Kho bạc Nhà nước.
Và Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Bình nhằm tạo điều kiện cho các trường hợp vi phạm nộp tiền phạt tại chỗ.
Và sẵn sàng truyền tải hành khách trong trường hợp phát hiện xử lý xe chở quá khách theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiện trên cả nước có gần 5.000 đường ngang dân sinh không có biển báo hoặc có nhưng cũng không được thực hiện nghiêm theo đúng quy định.
Đây đang là một thực trạng xảy ra ở hầu hết các đường ngang dân sinh.
Vì vậy, đã có rất nhiều vụ tai nạn đường sắt xảy ra trong thời gian vừa qua.
Ghi nhận của phóng viên ANTV tại khu vực Thường Tín, Hà Nội.
Giờ đêm, tại tuyến đường ngang từ Văn Điển đến Thường Tín, Hà Nội.
Theo ghi nhận của chúng tôi thì tại các đường ngang này đều không có người gác chắn.
Người dân khi băng qua đường sắt vào thời điểm này thường ít khi quan sát.
Và đây cũng chính là nguyên nhân dẫn đến một số vụ tai nạn đáng tiếc.
Không có người gác chắn, không có tín hiệu cảnh báo.
Nên rất nhiều chủ phương tiện đã sơ ý chủ quan khi băng qua các tuyến đường sắt, đường ngang dân sinh.
Và tại nút giao thông này, cách đây ít ngày đã xảy ra một vụ tai nạn thương tâm khiến hai người thiệt mạng.
Và nếu tình trạng này kéo dài thì chắc chắn đây không phải là vụ tai nạn giao thông cuối cùng. Ngày 15 tháng 2, tại km H205 thuộc nút giao thông xã Minh Cường, Thường Tín.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Đây là tôi từ năm ngoái rồi đây là tôi thấy cái điểm này thực sự nó là một điểm nóng.
Tức là đã xảy ra mấy mấy vụ chết người rồi.
Thế còn một vụ thì ô tô, một vụ ô tô sang cũng gần như là vừa sang thoát hết được cái thì là tàu đến.
Thế còn một vụ sau nữa là tàu cũng xô vào một cái xe tải nhỏ gãy cả cầu trước.
Hàng hóa tung hết cả ra.
Nói chung là thời gian vừa qua là tai nạn rất là nhiều.
Đấy, nhưng mà đều khách quan ở các nơi người ta đến thôi.
Còn người ta không chú ý được qua đường.
Cho nên là xin các cấp chính quyền ở cấp trên là muốn lắp cái biển báo, đèn biển báo với barrier để cho đỡ xảy ra cái tai nạn thương tâm nó xảy đến.
Thứ nhất là do một phần là do đường thì bé.
Đấy, lại đông.
Lượng tham gia giao thông thì nhiều.
Cho nên là nhiều lúc có thể là người ta thì.
Đi đường thì người ta không để ý hết được tất cả mọi cái.
Cho nên là làm sao thì bớt được cái giảm tải giao thông đi thì mình sẽ khắc phục được cái điều đỡ tai nạn.
Theo mình ấy, nó chưa triệt để nên nó vẫn xảy ra rất nhiều tai nạn giao thông tại đây.
Và thay vì dàn trải tai nạn giao thông ở các đoạn khác thì họ sẽ tập trung tai nạn giao thông ở đây.
Bởi vì giải pháp này chưa triệt để.
Theo thống kê sơ bộ, từ tháng 6 năm 2015 đến nay, đã có khoảng chục vụ tai nạn giao thông đường sắt tại các đường ngang.
Khiến nhiều người tử vong.
Trước thực trạng đó, đã có rất nhiều giải pháp được đưa ra, nhưng số vụ tai nạn đường sắt chưa giảm.
Vì vậy, bên cạnh việc thực hiện nghiêm các giải pháp của cơ quan chức năng.
Thì mỗi người dân cần nêu cao ý thức chấp hành nghiêm pháp luật về an toàn giao thông.
Đặc biệt khi qua khu vực đường ngang dân sinh.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, sau quá trình chuẩn bị phương tiện, máy móc, nhân lực.
Kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2016, Sở sẽ bắt đầu thực hiện cấp giấy phép lái xe quốc tế cho người dân.
Tại hai địa chỉ số 2 đường Phùng Hưng và 16 Cao Ba Quát.
Theo đó, người dân có nhu cầu chỉ cần làm đơn theo mẫu và mang giấy phép lái xe gốc, Sở Giao thông Vận tải để làm thủ tục.
Sau khoảng 5 ngày chờ, người dân sẽ lấy được giấy phép lái xe quốc tế mới.
Lệ phí cấp bằng lái xe quốc tế là 135.000 đồng.
Theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, người dân có giấy phép lái xe được cấp ở các tỉnh thành khác.
Có nhu cầu đến Sở Giao thông Vận tải Hà Nội xin cấp thì phải mang theo giấy phép lái xe bản gốc.
Chất liệu PET thì được cấp giấy phép lái xe quốc tế.
Giấy phép lái xe quốc tế có thời hạn không quá 3 năm và được sử dụng tại 73 nước.
Theo quy định của Công ước quốc tế vào năm 1968 về giao thông đường bộ và Công ước về biển báo tín hiệu đường bộ, Công ước Viên.
Hơn 37.000 tỷ đồng là số tiền giảm được kinh phí nếu được điều chỉnh quy hoạch xây dựng đường cất hạ cánh số.
3 của sân bay Nội Bài về phía Bắc thay vì phía Nam.